Thành phố Hồ Chí Minh vừa đưa vào khai thác phố du lịch Đông Y tại phường 10, quận 5 trên các tuyến đường Lương Nhữ Học, Triệu Quang Phục và Hải Thượng Lãn Ông.
Đây là cách làm mới của thành phố nhằm tạo thêm sản phẩm du lịch, nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước đối với các cơ sở đông y đã có truyền thống hơn 100 năm tại quận 5.
Tuy nhiên, để mang lại hiệu quả kinh tế cho doanh nghiệp, đồng thời bảo đảm việc quản lý đô thị thì thành phố vẫn còn nhiều việc cần thực hiện.
Những ngày đầu xuân Đinh Dậu 2017, trên phố Lương Nhữ Học, phường 10, quận 5, nhộn nhịp khách du lịch đến tham quan và trải nghiệm làm nghề thuốc Bắc, thuốc Nam.
Đây là một trong ba tuyến đường của phố Đông Y mới được thành phố đưa vào hoạt động.
Năm nay thì cái ngành nghề của mình phát triển mạnh hơn những năm trước đó.
Bảng giá, niêm yết giá thì cái đó là mình tạo cái niềm tin, cái lòng tin cho khách hàng.
Mình cũng mong là cái thuốc đông y của mình sẽ sau này sẽ.
Phổ biến nhiều hơn cho người dân người ta tiêu dùng.
Trên địa bàn quận hiện có 188 cơ sở khám chữa bệnh, bán và sản xuất thuốc.
Chủ yếu tập trung dày đặc tại một số đường gần khu vực chợ lớn.
Đây có thể xem là chợ đầu mối thuốc bắc khu vực miền Nam.
Hầu hết tất cả các bệnh viện có khoa đông y trên địa bàn thành phố và nhà thuốc khu Nam Bộ.
đồng bằng sông Cửu Long đều lấy thuốc ở đây.
Nhiều doanh nghiệp còn mở rộng thị trường ra các nước Đông Nam Á.
Trên thực tế, dù mới chính thức hoạt động được 2 tháng.
nhưng lượng khách du lịch đến với các tuyến phố này tăng vọt.
Cũng nhờ đó, các doanh nghiệp cơ sở sản xuất thuốc ở đây cũng bán được nhiều hàng hơn.
Khi phát triển các cơ sở sản xuất, kinh doanh thuốc thành điểm du lịch.
Thành phố cũng cần hướng dẫn nhân viên bán hàng về thái độ, tác phong bán hàng văn minh, lịch sự.
Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng cũng cần xử lý nghiêm hành vi lấn chiếm lòng lề đường.
Vỉa hè dành cho người đi bộ và chống gian lận thương mại.
Nếu được tổ chức bài bản hơn, phố Đông Y ở quận 5 sẽ trở thành sản phẩm du lịch độc đáo của thành phố.
Góp phần tích cực vào mục tiêu phát triển du lịch trở thành ngành nghề mũi nhọn của thành phố vào năm 2030.